Để bảo đảm an toàn giao thông cho người dân đi lại khu vực kết nối giữa cảng Cát Lái với vành đai 2.
Thành phố Hồ Chí Minh đang có những điều chỉnh giao thông, hoàn tất các công trình chống ùn tắc tại khu vực này.
Cảng Cát Lái nằm trên tuyến đường Nguyễn Thị Định, quận 2, nơi tập trung hơn 70% lượng container xuất nhập khẩu của cả nước.
Bình quân có 22.000 xe một ngày đêm ra vào, có thời điểm lên tới 23.000 xe một ngày đêm.
Vì vậy, nhiều tuyến đường xung quanh bị quá tải, tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn giao thông.
Bên cạnh đó, nhiều công trình đang thi công tại đây. Tình hình giao thông càng trở nên phức tạp.
Năm 2018, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn hoàn tất thủ tục khởi công công trình đường kết nối cảng Cát Lái.
Với vành đai 2 dài 1,5 km, với tổng kinh phí đầu tư tuyến đường này là 429,4 tỷ.
Thành phố cũng nhanh chóng nâng cấp các tuyến đường cho phép xe container đi qua.
Khu công nghệ cao. Thành phố nhằm giảm áp lực cho tuyến đường Đồng Văn Cống, xa lộ Hà Nội.
Cuối năm 2017, Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn cũng đã đầu tư hơn 14 tỷ đồng để thực hiện việc nâng cấp tại các tuyến đường này.